Có thể thấy biến chủng phụ BA2 đã khiến Trung Quốc trải qua làn sóng dịch bệnh tồi tệ nhất.
Và ngay lúc này, Mỹ cũng đang chứng kiến mức độ lây lan gia tăng của biến chủng này.
Khi đây là nguyên nhân nhiễm bệnh của phần lớn các ca COVID-19 tại Mỹ.
Một số vùng ở Mỹ đang chứng kiến số ca COVID-19 gia tăng trong bối cảnh nỗ lực xét nghiệm không còn mạnh mẽ như trước.
Làm dấy lên nỗi lo làn sóng lây nhiễm nghiêm trọng tiếp theo có thể khó bị phát hiện.
Theo trang Bloomberg, một đợt bùng phát dịch COVID-19 mới có thể xảy ra ở Mỹ mà chẳng ai hay biết.
Ông Ashish Jha, người vừa được bổ nhiệm làm điều phối viên ứng phó COVID-19 của Nhà Trắng ngày 11 tháng 4 cho biết.
Số ca COVID-19 có tăng lên gần đây, nhưng khẳng định ông không quá lo lắng.
Nhất là khi số ca nhập viện vẫn ở mức thấp khắp nước.
Ông Jeha bắt đầu công việc mới giữa lúc biến chủng phụ BA.2 của Omicron gây ra phần lớn ca nhiễm mới ở Mỹ.
Theo báo The New York Times, Mỹ ghi nhận trung bình hơn 31.000 ca một ngày trong tuần lễ khép lại hôm ngày 10 tháng 4.
Tăng 3% so với 2 tuần trước.
Dù vậy, thành phố New York và thủ đô Washington thuộc số những địa phương có số ca mắc mới cao hơn con số trung bình vừa nêu.
Nhiều trường học đã khôi phục quy định bắt buộc đeo khẩu trang giữa lúc số ca nhiễm tăng.
Tương tự, thành phố Philadelphia, bang Pennsylvania hôm 11 tháng 4 trở thành thành phố lớn đầu tiên ở Mỹ.
Quay lại với yêu cầu bắt buộc đeo khẩu trang trong nhà sau khi số ca nhiễm tại đó tăng hơn 50.
Trong vòng 10 ngày.
Giới chức y tế địa phương nhấn mạnh đang nỗ lực ngăn chặn nguy cơ xảy ra đợt bùng phát mới do BA.2 gây ra.
Bên ngoài nước Mỹ, một nỗi lo khác của Washington là diễn biến dịch COVID-19 ở thành phố Thượng Hải, Trung Quốc.
Bộ Ngoại giao Mỹ cuối ngày 11 tháng 4 ra lệnh nhân viên ngoại giao không thiết yếu rời khỏi thành phố đang bị phong tỏa này.
Chính quyền Thượng Hải ngày 12 tháng 4 thông báo có thêm 23.342 ca COVID-19.
Nâng tổng số ca trong đợt bùng phát mới nhất lên hơn 200.000 dù không có trường hợp tử vong nào.
Được công bố.
Theo đài CNBC, Trung Quốc vật lộn với đợt bùng phát COVID-19 tồi tệ nhất kể từ khi đại dịch nổ ra.
Giới chức địa phương cho rằng biến chủng phụ BA.2 là nguyên nhân.